Chiều ngày 13 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp Đại sứ Thái Lan.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam và Thái Lan là đối tác chiến lược.
Do đó hai nước cần tăng cường hợp tác, trong đó vai trò của đại sứ là rất quan trọng.
Thủ tướng nêu rõ, hai thủ tướng hai nước thường xuyên liên hệ chặt chẽ, thúc đẩy quan hệ hai nước.
Đồng thời đề nghị Thái Lan tạo điều kiện cho các doanh nghiệp Việt Nam tìm hiểu cơ hội, thúc đẩy đầu tư vào nước này.
Tăng cường kết nối giao thông với các nước trong tiểu vùng Đông Nam Á, nhất là tuyến đường hành lang kinh tế Đông Tây.
Đại sứ Thái Lan cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ cho rằng trong khu vực Đông Nam Á, Việt Nam và Thái Lan giữ vai trò thúc đẩy hợp tác các bên.
Vì vậy hai nước cần tăng cường làm tốt trọng trách này.